Thưa quý vị, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông.
Nên trong 3 ngày tới tại khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa có thể đạt ở mức là từ 80 đến 150 mm, có nơi là trên 180 mm.
Do mưa rồn rập trong thời đoạn ngắn nên cần đề phòng với ngập úng ở những nơi trũng thấp.
Và lũ quét cũng như xa lở đất ở khu vực ven sông rất nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực chỉ ở mức là 18 hai mươi năm độ, trời lạnh.
Còn đối với khu vực phía Tây Bắc Bộ có mưa rải rác.
Riêng từ đêm ngày 31 tháng 10 sang đến ngày 1 tháng 11 thì mưa có thể tăng hơn về cường độ.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực cũng không quá cao, trưa chiều ở mức là 25 đến 27 độ.
Riêng khu Tây Bắc cao hơn từ 1 cho đến 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh.
Và nhiễu động trong đời gió đông.
Nên những ngày tới tiếp tục sẽ có mưa diện rộng.
Tâm mưa lớn tập trung tại các tỉnh từ Nghệ An đến khu vực Quảng Trị.
Với tổng lượng mưa là từ 100 đến 200 mm, có nơi là trên 200 mm.
Do mưa rồn rập trong thời đoạn ngắn.
Nên người dân cũng cần đề cao cảnh giác với lũ, lũ quét và xa lở đất rất nguy hiểm.
Cùng với mưa lớn thì nền nhiệt trên khu vực cũng không quá cao.
Ngày đêm chỉ ở mức là 19 hai mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Với vùng mưa to tập trung tại phần phía bắc của khu vực.
Lượng mưa phổ biến ở mức là 40 80 mm, có nơi là trên 80 mm.
Do mưa lớn nên nền nhiệt trên khu vực không cao.
Trưa chiều giao động ở mức là 28 ba mươi 31 độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên, mưa có xu hướng giảm hơn về diện và lượng.
Trong những ngày tới chỉ có mưa rải rác tập trung về lúc chiều tối.
Tuy nhiên người dân cũng cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật.

Nhiệt trên khu vực.
Chưa có nhiều biến đổi, ngày đêm là từ 19 đến 31 độ, đêm và sáng trời lạnh.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, mưa vẫn tiếp tục duy trì trong những ngày tới.
Riêng ngày 30 và ngày 31 tháng 10, do tác động của rãnh xích đạo phía Nam.
Nên mưa có xu hướng tăng hơn, có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Còn về tình hình nhiệt độ tại khu vực này nói chung là ít biến đổi.
Trưa chiều phổ biến là 30 đến 33 độ.